xin chào quý vị và các bạn
Thanh và Hoàng Văn Thắng, tất cả đều trú tại Hà Nội. Vụ việc được phát hiện vào khoảng 19 h 45 phút ngày 25 tháng.
Trên chuyến bay TG 564 từ Bangkok, Thái Lan đến sân bay quốc tế Nội Bài.
Các đối tượng khai nhận được thuê vận chuyển vàng đến nhà bà Lệ Thị Ngọc Mai.
Có địa chỉ tại số 23 Điện Biên Phủ, phường Điện Biên, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở của bà Lệ Thị Ngọc Mai, cơ quan công an thu giữ thêm khoảng 8 kg vàng trang sức.
80 triệu đồng và 20 usd. Như vậy tổng số vàng thu giữ là hơn 36,5 kg.
Với tổng trị giá ước tính lên tới 25.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai đã nhiều lần vận chuyển vàng từ nước ngoài về Việt Nam.
Với thủ đoạn như trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã khởi tố vụ án hình sự.
Về tội danh buôn lậu, khởi tố bị can và bắt tạm giam 6 đối tượng trên.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Tin chúng tôi vừa nhận được từ Bộ đội Biên phòng tỉnh Hà Tĩnh.
Một đối tượng vận chuyển trái phép 10 kg ma túy đá từ Lào về Việt Nam.
vừa bị lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm của đơn vị này chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Hải quan và công an huyện Hương Sơn.
Phát hiện bắt quả tang.
Vào ngày 6 tháng 9, tại km số 83 quốc lộ 8A thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Các lực lượng chức năng mật phục bắt quả tang đối tượng Sồng Rổng Hả.
Sinh năm 1990, nguyên quán xã Đọc Mạy, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cụ thể, khi đối tượng đang cắt rừng đi đường tiểu ngạch để qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Thì bị bắt giữ với tăng vật trên người là một ba lô màu đen, bên trong đựng 10 kg ma túy đá.
Hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Sồng Rổng Hả khai vận chuyển số ma túy trên.
Cho một người đàn ông ở Lào từ bản Nậm Phao, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khăm Say.
Đưa về Việt Nam để giao hàng với giá là 10 triệu đồng tiền kíp Lào.
Tương đương 27 triệu đồng tiền Việt Nam.
Được biết sau một thời gian làm ăn và có quan hệ bên Lào, đối tượng Sồng Rổng Hải.
Đã được nhập quốc tịch Lào, hiện thường trú tại bản Nậm Phao, huyện Căm Cợt, tỉnh Bô Ly Khâm Say.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Qua công tác trinh sát thì vào trưa qua, công an tỉnh Vĩnh Long đã bắt quả tang.
Một đối tượng đang bán ma túy cho con nghiện tại nhà riêng.
Đối tượng bị bắt giữ là Đặng Hồng Tân, 41 tuổi, ngụ phường 5 thành phố Vĩnh Long.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể rắn màu trắng.
Một gói giấy bên trong chứa thảo mộc khô nghi là ma túy, 6 điện thoại di động.
Một cân điện tử và nhiều dụng cụ dùng để phân chia ma túy.
Khám xét nơi ở của đối tượng thu giữ thêm nhiều hung khí nguy hiểm như mã tấu, dựa và roi điện.
Được biết là đối tượng Đặng Hồng Tân đã từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Là hàng xóm đã lâu nhưng chỉ vì một mâu thuẫn nhỏ mà không ngần ngại dùng hung khí tấn công.
Khiến nạn nhân bị thương tích đến 59%. Đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào giữa tháng 12 năm 2016, sau khi nhậu xong tại nhà mình.
Bị cáo Trương Công Tài, trú tại thành phố Đà Nẵng đã rủ mọi người trong gia đình và một số người bạn quen biết đi hát karaoke.
Thấy người cùng xóm trêu ghẹo em gái mình, Tài đứng ra dàn mặt.
Trần Quốc Thắng vì bất bình cho bạn của mình nên đã cầm theo kiếm đến nhà Tài.
Hai bên xảy ra xô xát.
Khi em trai của Tài bị ngã, đối tượng đã cầm xẻng đánh vào đầu Thắng.
Khiến nạn nhân bị chấn thương sọ não, thương tích 59%.
Căn cứ vào kết quả điều tra, Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt bị cáo Trần Công Tài 4 năm tù về tội giết người.
Liên quan đến vụ truy sát giữa hai nhóm thanh niên.
Khiến một người tử vong và hai người khác bị thương xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Phú Xuyên vào rạng sáng ngày 3 tháng 9 vừa qua.
Đến thời điểm này, Công an huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội đã xác định được nhóm đối tượng gây ra vụ việc và đang tiếp tục điều tra truy xét.
Cơ quan công an xác định trước đó khoảng 23 h ngày 2 tháng 9.
Nhóm của anh Lâm Như Hoàn, 22 tuổi, đi hát karaoke về đến khu vực cầu chui cao tốc Pháp Vân Cầu Giẽ.
Thuộc địa phận xã Nam Triều thì xảy ra xô xát với Lê Văn Mạnh, sinh năm 1986, đang chở bạn gái đi chơi về.
Sau cuộc xô xát này, anh Hoàn cùng nhóm bạn đến bệnh viện đa.
Khoa Phú Xuyên để xử lý vết thương.
Tuy nhiên tại đây, một nhóm đối tượng là bạn của Lê Văn Mạnh tiếp tục kéo đến bệnh viện hành hung anh Hoàn và nhóm bạn.
Hậu quả là anh Hoàn bị chấn thương sọ não dẫn đến tử vong và hai người bạn khác bị thương.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy vấn đề an ninh trật tự tại các bệnh viện vẫn có những diễn biến phức tạp và chưa thể kiểm soát.
Các vụ việc xảy ra từ bệnh viện tuyến trung ương đến các bệnh viện tại tuyến cơ sở.
Điều này đang đặt ra những thách thức với các cơ quan liên quan trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại môi trường bệnh viện.
Hiện cơ quan điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã xác định được danh tính đối tượng thực hiện vụ cướp tại ngân hàng HD Bank Xuân Lộc.
Xảy ra vào ngày 1 tháng 9 vừa qua khi đối tượng vẫn đang lẩn trốn.
Theo đó, thì nghi phạm thực hiện vụ cướp là Phạm Mạnh Hùng, sinh năm 1989, trú tại ấp 2, xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan điều tra đã tiến hành khám xét nơi ở của Hùng tại xã Xuân Hòa, tại đây phát hiện và thu giữ 7 trái mìn tự tạo.
Cơ quan điều tra cũng đã bắt giữ Phạm Văn Lâm sinh năm 1985 là anh trai của nghi phạm Hùng để điều tra về hành vi không tố giác tội phạm.
Theo điều tra ban đầu, chiếc xe máy nghi phạm Hùng sử dụng làm phương tiện thực hiện vụ cướp ngân hàng HD Bank là xe do Phạm Văn Lâm mượn của một người khác rồi đưa cho Hùng sử dụng.
Hiện lực lượng điều tra đã thu giữ được chiếc xe máy sau khi nghi phạm Hùng bỏ lại trong rừng, cách hiện trường vụ cướp khoảng 40 km.
Trước đó, nghi phạm Phạm Mạnh Hùng là đối tượng đã thực hiện vụ khủng bố đặt mìn gây nổ tại nhà một lãnh đạo đảng ủy khối cơ quan tỉnh Bình Dương vào tháng 4 năm 2010.
Sau khi bị bắt, Tòa án huyện Tân Uyên đã tuyên phạt Phạm Mạnh Hùng 6 năm tù giam, Phạm Văn Lâm, anh trai của Hùng, 7 năm 6 tháng tù về các tội danh khủng bố, chế tạo, tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Hiện công an tỉnh Đồng Nai đang khẩn trương truy bắt nghi phạm Phạm Mạnh Hùng.
Lại có thêm một vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn nhận chạy việc xảy ra.
Đối tượng đã lợi dụng mình là hiệu phó của một trường mầm non tại thành phố Tuyên Quang để nhận tiền, hứa xin việc cho nhiều người và các cơ quan nhà nước.
Theo cơ quan điều tra, từ cuối năm 2016, Công an thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang đã nhận được nhiều đơn thư của người dân tố cáo bà Phạm Thị Khuyên, sinh năm 1970, trú thành phố Tuyên Quang.
Lợi dụng mình là hiệu phó của một trường mầm non tại thành phố Tuyên Quang để nhận tiền, hứa xin việc cho nhiều người và các cơ quan nhà nước.
Quá trình điều tra, tính đến đầu tháng 9 năm hai nghìn.
Cơ quan điều tra xác định có 4 trường hợp bị Phạm Thị Khuyên lừa đảo chiếm đoạt số tiền 310 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tuyên Quang vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can với Phạm Thị Khuyên để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ai là bị hại của đối tượng, liên hệ đội cảnh sát kinh tế công an thành phố Tuyên Quang, địa chỉ xã An Tường, thành phố Tuyên Quang để được giải quyết.
Một nhóm đối tượng chuyên trộm cắp và tiêu thụ xe máy vừa bị công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An khởi tố và bắt tạm giam.
Phải nói rằng thủ đoạn của chúng rất đáng lên án bởi chúng bắt xe khách lên các huyện vùng núi rẻo cao, nơi mà người dân có kinh tế rất khó khăn, trộm cắp xe máy rồi lại đưa về huyện đồng bằng, cầm cố và ngược lại.
Cũng chính vì vậy mà địa bàn hoạt động của chúng rất rộng, lên đến bán kính khoảng 250 km và thường xuyên lưu động nên gây khó khăn cho công tác điều tra.
Đối tượng cầm đầu là Nguyễn Đình Sơn, 28 tuổi, đồng phạm với Sơn là Phạm Văn Phúc, 21 tuổi và Đặng Quang Đại, 20 tuổi.
Cả ba đối tượng khai nhận đã gây ra hàng loạt vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn Nghệ An trong thời gian vừa qua.
Công an địa phương cho biết là trong khoảng 4 tháng gần đây, ba đối tượng này đã thực hiện 18 vụ trộm xe máy trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Hiện công an huyện đã thu giữ 8 xe máy trả lại cho người bị hại.
Vào trưa qua, nạn đinh tặc lộng hành trên.
Diện rộng đã gây hậu quả lớn trên quốc lộ 1A mới đoạn từ km số 133 đến km số 136 khu cầu Như Nguyệt.
Nối phường Đáp Cầu, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh với xã Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
Khiến nhiều người điều khiển phương tiện, chủ yếu là những người đi xe máy phải dừng xe dắt bộ và cùng nhau nhặt đinh trên đoạn đường này.
Theo thống kê chưa đầy đủ thì tính từ 11 h đến 12 h 30 phút ngày 6 tháng 9.
Riêng khu cầu Như Nguyệt phía bên thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
tại đoạn km một trăm ba mươi bốn
Số 134 quốc lộ 1A cho có tới gần 100 phương tiện đã bị thủng xăm lốp giữa đường.
Hầu hết các người bị nạn đều đi từ phía tỉnh Bắc Giang hướng về tỉnh Bắc Ninh và Hà Nội.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã xuống hiện trường giúp đỡ những người bị dính đinh.
Đồng thời ngăn chặn tình trạng chặt chém của các thợ vá xe.
Vào chiều cùng ngày, Công an tp Bắc Ninh cho biết đang vào cuộc điều tra.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa bắt giữ Chu Văn Oanh.
Sinh năm 1976 ở huyện Yên Lạc, là đối tượng bị cơ quan điều tra hình sự quân đoàn 2 của Bộ Quốc phòng.
Ra quyết định truy nã từ năm 1999 về tội hiếp dâm trẻ em.
Đầu năm 2017, Công an tỉnh Vĩnh Phúc nhận được quyết định truy nã đối tượng Oanh.
Do cơ quan điều tra hình sự Quân đoàn 2 Bộ Quốc phòng chuyển đến.
Sau nhiều tháng sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã xác định được Oanh.
Đang lẩn trốn ở thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai mươi hai h ngày năm tháng 9 năm 2017, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Phối hợp với công an tỉnh Lâm Đồng triển khai phương án và đã bắt giữ được Oanh. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin
Tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 giờ 55 phút chiều nay. Còn bây giờ xin được mời Vi Oanh và Bích Liên tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Xin cảm ơn biên tập viên Thu Hương về những thông tin chị vừa cung cấp và chắc chắn là chúng tôi sẽ còn chờ đợi những thông tin mới nhất vào bản tin chiều ngày hôm nay. Chương trình sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau một ít phút quảng cáo. Khói bụi, nắng nóng và mồ hôi khiến gàu và bã nhờn ngày càng.
Khỏe cứu bổ bé đúng lúc. Nụ cười trắng sáng giúp bố thành công. Và hơi thở thơm mát cho chị quen bạn mới thật dễ dàng. Là mẹ, tôi chọn PS 123 cho sự tự tin của gia đình mình. Kết hợp ba loại kem đánh răng trong một, PS 123 giúp ngừa sâu răng, trắng răng và hơi thở thơm mát. Tự tin cho cả gia đình từ ba loại kem đánh răng trong một, dòng sản phẩm PS bảo vệ 123. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi nhận được quyết định truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đối với hai đối tượng về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Đối tượng Nguyễn Thị Kẻ sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, thị trấn Quân Chu, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Và đối tượng Phạm Văn Bảy, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại xã Liên Mạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bên cạnh đó, chúng tôi còn nhận được quyết định truy nã của công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Đối với đối tượng Bế Thị Niên, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xóm Đầu Cầu, xã Đô Lương, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng về tội làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả, ngân phiếu giả, công trái giả.
Đối tượng này cao 1m43, sống mũi lõm, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.